Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Xây dựng thành phố vừa có kết luận chính thức về việc đánh giá chất lượng chung cư số 155, 157 đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Theo đó, trung cư đang hư hỏng nặng, có khả năng sập bất cứ lúc nào và đề xuất di rời khẩn cấp.
Sở Xây dựng nhận định hiện trạng bên ngoài chung cư chắc chắn nhưng bên trong đã xuống cấp nghiêm trọng.
Kết quả kiểm định đánh giá mức độ nguy hiểm của tòa nhà là cấp D, khả năng chịu lực không thể đáp ứng với yêu cầu sử dụng bình thường, hiện rơi vào.
Nguy hiểm tổng thể, yêu cầu phải di rời khẩn cấp.
Trung cư này hiện có 80 hộ dân sinh sống, gồm một tầng trệt, một sân thượng và 6 tầng căn hộ, có kết cấu cốt thép.
Với tổng diện tích mặt đất là 592 m hai, diện tích sàn là hơn 4.000 m hai.
Đây là chung cư thuộc sự quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ công ích quận 1.
Vừa qua, Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Thành phố Mới đã làm đơn gửi Sở Xây dựng.
Ubnd tp mong muốn cải tạo trung cư trước khi có kết luận kiểm định.